Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Lâm Đồng cho biết vừa bắt quả tang một cơ sở đang sản xuất hàng tấn phân bón trái phép tại thị trấn Liên Nghĩa, huyện Đức Trọng.
Sau nhiều ngày theo dõi, lực lượng chức năng kiểm tra kho hàng của công ty trách nhiệm hữu hạn Voi Con Đà Lạt tại địa chỉ thị trấn Liên Nghĩa, huyện Đức Trọng do ông Lê Văn Quang làm chủ.
Tại hiện trường, ông Quang đang tiến hành sang chiết phân bón từ bao 25 kg xuất xứ từ Trung Quốc vào bao 1 kg xuất xứ tại Mỹ.
Bước đầu ông Quang khai nhận mua phân bón của công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại dịch vụ Hải Bình.
Sau đó đóng gói vào các bao bì giả nhãn mác xuất xứ rồi phân phối cho các cơ sở kinh doanh phân bón trên địa bàn.
Cơ quan công an đã lập biên bản niêm phong, thu giữ 39 bao phân bón với tổng trọng lượng hơn 1 tấn.
Đồng thời thu hồi gần 1 tấn phân bón đã được công ty này đóng gói phân phối cho các đại lý.